Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tp Hồ Chí Minh cho biết đang củng cố hồ sơ xử lý theo quy định pháp luật về hành vi kinh doanh hàng hóa nhập lậu là thực phẩm.
Đối với công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất chế biến rau củ quả T.NG có địa chỉ tại khu dân cư Bình Điền, phường 7, quận 8, tp Hcm.
Trước đó vào ngày 9 tháng 11, lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra việc chấp hành pháp luật về môi trường và an toàn thực phẩm đối với cơ sở trên.
Và phát hiện tại hai kho lạnh của cơ sở này đang lưu chứa hơn 11,7 tấn rau củ đóng gói trong các bao bì có nhãn hiệu tính nước ngoài.
Tất cả số hàng hóa này đều không có nhãn phụ tiếng Việt và không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Làm việc với đoàn kiểm tra, giám đốc doanh nghiệp thừa nhận số rau củ ngoại nhập nêu trên được mua trôi nổi trên thị trường.
Nên không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Cơ quan công an đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất chế biến rau củ quả T.NG.
Về hành vi kinh doanh hàng hóa nhập lậu là thực phẩm và tạm giữ toàn bộ số tăng vật là rau củ để xử lý theo thẩm quyền.